Theo Liên đoàn Lao động, toàn tỉnh Thanh Hóa có khoảng 16.000 người bị chấm dứt hợp đồng lao động.
Lao động phải nghỉ luân phiên và 23.000 lao động bị tạm hoãn hợp đồng.
Việc hỗ trợ gạo tại khu công nghiệp Lễ Môn và khu công nghiệp Hoàng Long đã kịp thời động viên tinh thần.
Để công nhân khắc phục khó khăn trước mắt, tập trung lao động, sớm ổn định cuộc sống.
Qua chương trình, Tỉnh đoàn Thanh Hóa đã trao 1.000 phần quà.
Mỗi suất 5 kg gạo và một thẻ bảo hiểm bưu điện cho 1.000 công nhân.